Phú Ninh, bác sĩ Nguyễn Ngọc Yên, Trung tâm Y tế huyện Yên Lập cho biết, ngay khi nhận được lệnh điều động, đoàn chúng tôi nhanh chóng tới các địa điểm tiêm. Chúng tôi sẵn sàng làm việc với 200 đến 300% sức lực, không sợ khó, không sợ khổ, thậm chí xác định làm việc xuyên đêm với mong muốn có thể góp phần kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh. Trong 2 ngày của chiến dịch, huyện Phú Ninh đã tiêm được gần
Nâng tỷ lệ người trên mười tám tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín lên gần sáu mươi năm.
Trong những ngày tới, các khu dân cư sẽ tiến hành giả soát lại số lượng người tiêm.
Lập danh sách những trường hợp chưa được tiêm để tiếp tục tiêm bổ sung.
Liên quan đến việc tổ chức dạy và học trong bối cảnh covid mười chín, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ.
Vừa có văn bản yêu cầu các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao.
Huyện Phú Ninh tiếp tục dừng tổ chức dạy học trực tiếp và chuyển sang dạy học trực tuyến từ ngày 25 tháng mười.
Đối với giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên, các lớp 3, 4, 5 cấp tiểu học, cấp trung học cơ sở, cấp trung học phổ thông.
Đối với lớp 1, lớp 2 cấp tiểu học, các trường chủ động lựa chọn những nội dung cần thiết, cơ bản.
Cốt lõi, phối hợp với cha mẹ học sinh, tổ chức các hoạt động giáo dục học sinh ở nhà phù hợp với khung thời gian.
Điều kiện cụ thể và khả năng đáp ứng hỗ trợ của gia đình học sinh.
Không tổ chức dạy học trực tuyến với giáo dục mầm non, duy trì hoạt động kết nối với gia đình.
Trẻ em bằng kênh liên lạc công nghệ thông tin phù hợp như Zalo, YouTube, hỗ trợ hướng dẫn phụ huynh.
Cho trẻ em hoạt động vui chơi tại nhà để đạt được mục tiêu, kết quả mong đợi cuối độ tuổi.
Riêng trẻ mẫu giáo 5 tuổi lựa chọn những nội dung cốt lõi, cần thiết, hướng dẫn phụ huynh tổ chức giáo dục ở nhà.
Phù hợp với điều kiện của gia đình, chuẩn bị cho trẻ sẵn sàng vào học lớp một.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Phú Thọ cũng yêu cầu các trường xây dựng và thực hiện kế hoạch dạy học trực tuyến.
Phù hợp với điều kiện cơ sở vật chất, đội ngũ giáo viên của đơn vị và đặc thù của cấp học, lớp học.
Ưu tiên dạy học các nội dung cơ bản, cốt lõi của chương trình môn học.
Đối với môn học, lớp học không thể tổ chức dạy trực tuyến, nhà trường lựa chọn các hình thức hỗ trợ.
Hướng dẫn học sinh học từ xa phù hợp, chỉ đạo giáo viên chủ động tìm hiểu, lựa chọn và thông báo lịch phát sóng.
Chương trình dạy học trên truyền hình của các đài truyền hình trung ương, địa phương, hướng dẫn học sinh học tập trên truyền hình.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp trở lại, các nhà trường cần kiểm tra, tổ chức ôn tập.
Củng cố các nội dung kiến thức học sinh chưa nắm vững trong quá trình học trực tuyến, học trên truyền hình.
Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Tam Nông, huyện Thanh Thủy, thị xã Phú Thọ căn cứ tình hình thực tế diễn biến dịch covid mười chín của từng địa bàn xã, thị trấn.
Để đề xuất tham mưu với Ủy ban nhân dân huyện, thị xã quyết định việc tổ chức dạy học trực tiếp trở lại hoặc tiếp tục tạm dừng dạy học trực tiếp.
Đồng thời báo cáo sở để được hướng dẫn tổ chức dạy học phù hợp, kịp thời.
Với các cơ sở giáo dục còn lại, tổ chức dạy học bình thường theo kế hoạch giáo dục nhà trường.
Với những biện pháp quyết liệt của Phú Thọ, chúng ta hy vọng rằng những ca mắc trong cộng đồng sẽ giảm để cuộc sống người dân nơi đây trở lại bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch bệnh phức tạp, mặc dù giải pháp tạm dừng việc học tại trường cũng như cho học sinh học trực tuyến.
Đều là những giải pháp tạm thời trước mắt để đảm bảo an toàn cho học sinh, nhà trường và gia đình.
Đồng thời tạo điều kiện cho công tác truy vết, xét nghiệm để khoanh vùng ổ dịch.
Hy vọng các địa phương sớm kiểm soát được dịch COVID-19.
Để các em học sinh được tiếp tục quay trở lại trường học.
Và tới đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.